Chào mừng quý vị đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị, cùng với quá trình chuyển đổi số ngày càng sâu rộng trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Thì những thách thức về an ninh mạng mà chúng ta phải đối mặt ngày càng lớn.
Tội phạm mạng ngày càng gia tăng, hình thức phạm tội đa dạng với phương thức thủ đoạn tinh vi và không ngừng biến đổi.
Chính vì vậy, vai trò của lực lượng công an là nòng cốt trong việc ứng phó với tội phạm mạng.
Luôn đòi hỏi sự chủ động phòng ngừa, nâng cao trình độ, sẵn sàng đấu tranh hiệu quả với mọi tình huống tấn công mạng xảy ra.
Hãy cùng chúng tôi đến với nội dung này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với những tin tức cảnh báo về an toàn an ninh thông tin trong tiểu mục nhận diện.
Bkav cho biết, năm mã độc phổ biến tấn công người dùng Việt Nam trong năm 2022.
Tại Việt Nam, có tới 40% người dùng không sao lưu dữ liệu hoặc thực hiện không đúng cách.
Dẫn đến những thiệt hại nặng nề, không thể khôi phục lại dữ liệu khi không may trở thành nạn nhân của tấn công mạng.
Năm 2022, lừa đảo tài chính online bùng nổ và khiến nhiều người trở thành nạn nhân.
Với những hình thức phổ biến như lừa đảo nâng cấp sim, gọi điện thoại mạo danh, SMS brand name giả mạo.
Ngoài ra, Việt Nam cũng phải đối mặt với những thách thức mới.
Thì có tới 6,8 triệu người tham gia thị trường tiền mã hóa.
Theo khảo sát được Fortinet thực hiện cùng Frost Sullivan.
92% doanh nghiệp tại Việt Nam chia sẻ mức độ lo ngại cao của họ về phần mềm tống tiền trong môi trường công nghệ vận hành.
Cuộc khảo sát chỉ ra rằng 86% các tổ chức không có khả năng hiển thị.
Để kiểm soát tổng thể trong hoạt động an ninh mạng của họ.
Đồng nghĩa với việc họ không biết hết được những mối đe dọa.

theo kết quả khảo sát chỉ mười bốn đại diện doanh nghiệp tại việt nam được hỏi
Cho biết đơn vị của họ có khả năng kiểm soát tập trung tất cả hoạt động trong hệ thống công nghệ vận hành. Chỉ 52.
Tổ chức có thể theo dõi tất cả hoạt động vận hành từ trung tâm điều hành bảo mật.
Mỗi năm Việt Nam hứng chịu hàng triệu cuộc tấn công mạng nhằm vào các hệ thống thông tin quan trọng.
Trong đó có cả hạ tầng mạng.
Của nhiều cơ quan nhà nước, các tập đoàn tài chính kinh tế lớn.
Phương thức thủ đoạn tấn công của các đối tượng tội phạm mạng hết sức tinh vi.
Có mục tiêu, chiến thuật rõ ràng, sử dụng các dòng mã độc chuyên dụng.
Có khả năng vượt qua các giải pháp, hệ thống bảo mật thông dụng hiện nay.
Đánh giá an ninh mạng dành cho người sử dụng cá nhân do tập đoàn BKAV thực hiện tháng 12 năm 2022.
Cho thấy năm 2022, thiệt hại do virus máy tính gây ra đối với người dùng Việt Nam.
Tỷ đồng, tương đương 883 triệu đô la Mỹ.
Thống kê này cũng chỉ ra 180.000 máy tính trong các cơ quan tổ chức Việt Nam.
Bị nhiễm mã độc APT trong năm vừa qua.
Con đường phát tán chủ yếu vẫn là gửi email với nội dung dụ dỗ hoặc thúc giục mở file đính kèm.
Các chuyên gia cũng cảnh báo, các tài khoản được xác thực hai bước không còn an toàn tuyệt đối.
Dòng mã độc này lây nhiễm hơn 525.000 máy tính tại Việt Nam trong năm qua.
Với hơn 15 biến thể, đánh cắp và chiếm đoạt tài khoản Facebook, Gmail, tài khoản ngân hàng, ví điện tử của nạn nhân.
Trên phạm vi toàn cầu, tội phạm mạng gây thiệt hại lên tới hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Tương đương 1,18% GDP toàn cầu.
Cùng với đó, Việt Nam tăng 25 bậc về chỉ số an toàn an ninh mạng GCI.
Cho thấy nỗ lực của chính phủ và lực lượng chuyên trách bảo vệ an ninh mạng trong nước.
Tuy nhiên, bức tranh toàn cảnh an ninh mạng tại Việt Nam trong những năm tới.
được dự báo và được tìm ra trong những năm tới
Vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Trong bối cảnh các cuộc tấn công mạng ngày càng bùng nổ, quy mô lớn và phức tạp.
Vấn đề bảo đảm an toàn không gian mạng đang đặt ra thách thức rất lớn.
Đối với những người làm công tác bảo mật an ninh mạng.
Trong đó, những cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Của lực lượng công an nhân dân đóng vai trò nòng cốt chủ công trong cuộc chiến không biên giới này.
Do vậy, việc không ngừng học hỏi, trau dồi, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Là yêu cầu bắt buộc để đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
164 thí sinh tham gia, 40 đội thi đấu, 40 trên tổng số 53 phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của công an các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Cuộc thi An toàn an ninh mạng năm 2022 là cuộc thi đầu tiên về lĩnh vực bảo mật an ninh mạng.
Do Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an tổ chức.
Trong đó, khu vực miền Bắc.
Có 17 đội với 72 thí sinh.
Miền Trung có 11 đội, 49 thí sinh và miền Nam có 12 đội, 43 thí sinh. Cuộc thi rất là ý nghĩa.
và miền nam có mười hai đội bốn mươi ba thí sinh
Thực tế trực tiếp thì đây là cuộc thi rất quan trọng, mang ý nghĩa và giáo dục đào tạo cho cán bộ chiến sĩ. Khi nghe thông tin của cuộc thi này thì tôi cũng rất là vui mừng. Về từ trước là tôi cũng đã từng tham gia những cái cuộc thi dạng như này rồi.
Trong cái quá trình thứ nhất là ôn thi, thứ hai là trong quá trình thi.
Và sau đấy nhìn lại cuộc thi thì qua cuộc thi thì chúng tôi sẽ thêm được nhiều cái kiến thức về công nghệ.
Cho áp dụng cho những cái công cuộc phòng chống tội phạm, công việc của chính cái đơn vị của mình.
Ban tổ chức đã xây dựng hơn 100 bài thi theo 8 chủ đề.
Gắn liền với thực tiễn công tác bảo đảm an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Giúp các đội chia sẻ, cập nhật thông tin về lỗ hổng bảo mật, kỹ thuật tấn công mạng, phòng thủ mạng.
Đưa các hình thức tấn công mạng từ thực tế vào cuộc thi.
Diễn tập tình huống xử lý ứng phó với sự cố an ninh mạng.
Hình thức thi này đã giúp cán bộ chiến sĩ làm công tác an ninh mạng.
Tại một số tỉnh thành phố nắm bắt được xu thế tấn công, phương thức thủ đoạn mới của tội phạm mạng.
Xây dựng cái nội dung làm sao mà sát với thực tế.
Liên quan đến công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội.
Phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng như là để các đồng chí cán bộ của phòng PA 05 các địa phương.
Có thể giao lưu, chia sẻ, cập nhật các thông tin, kiến thức về các phương pháp mới.
Cũng như là các thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Cũng như là về lỗ hổng bảo mật hoặc là kỹ thuật hacking hoặc security.
Cũng như là phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm trên không gian mạng.
Đang sử dụng.
Thì những cái vòng thi này là lấy từ những cái tình huống thực tế đã xảy ra.
Và trong quá trình phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng là cái lần đầu để tạo ra sân chơi cho tất cả các anh em ở các tỉnh tham dự.
Và cũng chia sẻ những cái kiến thức mà trong công việc của mình đi làm.
Để có thể phục vụ tốt cho công tác của ngành.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tại công an các.
Tỉnh thành phố đều là những đơn vị mới thành lập với thời gian trên dưới một năm.
Lực lượng cán bộ còn non trẻ nhưng đã cho thấy sự quyết tâm, bản lĩnh và tinh thần học hỏi.
Nỗ lực nâng cao trình độ nghiệp vụ, chinh phục những thử thách mới.
Trong thử thách này nó sẽ chia làm 6 phần.
Gồm có điều tra số, pentest web, phân tích mã độc, exploit.
Và cái cuối cùng nữa là crypto.
Mỗi một thử thách nó sẽ có thử thách.
Ví dụ như điều tra số ấy, thì nó gắn liền với lực lượng chúng ta.
Chính vì thế là số lượng bài nó sẽ tầm khoảng 8 đến 9 bài.
Điểm số sẽ hiển thị ở phần đội chơi.
Như các đồng chí ở phần bảng điểm.
Như các đồng chí nhìn đấy ạ, thì chúng ta sẽ.
Ví dụ đội nào mà submit cờ trước thì đội này đứng thứ nhất.
Có một cái server chat.
Tức là nếu mà các đồng chí có bất cứ cái khúc mắc gì mà cần phải hỏi về đề.
Thì các đồng chí có thể chat với cả lại cái đội support ở trên này.
Trên thực tế công tác phòng chống tội phạm.
Của phòng PA 05 Công an thành phố Hà Nội.
Thì về tấn công an ninh mạng thì chủ yếu là các cuộc tấn công.
Chiếm quyền điều khiển máy chủ.
Sau đó thì tội phạm lấy cắp thông tin dữ liệu.
Và giao bán ở trên mạng xã hội.
Ra các cuộc tấn công như là DDoS.
Tấn công APT.
Vào các trung tâm tổ chức.
Đối với cái câu hỏi đưa ra thì tôi đánh giá là.
Nó tương đối đa dạng.
Có cả những cái câu hỏi dễ và khó.
Thì nó sẽ sàng lọc được những cái đội tuyển tốt hơn.
Như tôi thấy là đối với một số nội dung câu hỏi là sát sườn với công việc của tôi.
Về cái nội dung thì là rất sát thật.
Với sát với cái thực tế mà chúng tôi công tác.
Đâm ra là một cái cuộc thi này thì tổ chức riêng như thế này tôi thấy là rất phù hợp.
Bởi vì các cuộc thi khác thì tôi cũng cho cán bộ chiến sĩ tham gia.
Sau 4 ngày thi căng thẳng, kịch tính.
Các đội chơi đã thể hiện sự nhuần nhuyễn kỹ năng.
Cả về kỹ thuật và nghiệp vụ.
Kết thúc vòng loại của ba khu vực Bắc Trung Nam.
Ban tổ chức đã chọn được 10 đội chơi xuất sắc nhất vào vòng thi chung kết.
Kết quả chung cuộc.
Giải nhất thuộc về đội thi phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Giải nhì thuộc về đội thi Công an tỉnh Đồng Tháp.
Giải ba thuộc về đội thi Công an tỉnh Hòa Bình.
Và giải khuyến khích thuộc về đội thi Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đây cũng là lần đầu tiên mà.
Cục A05 là tổ chức.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Thì có thể là đối với cả một số tỉnh.
Anh em nó là mới mẻ.
Nhưng mà tôi nghĩ là cái việc.
Tiếp xúc những cái.
Cái cuộc thi như thế này.
Thì sẽ giúp cho anh em.
Nắm bắt và đi theo xu thế của thế giới.
Về cái tình hình những cuộc thi an ninh mạng.
Và cũng là giúp anh em biết thêm những cái kiến thức.
Và chia sẻ với nhau tốt hơn.
Theo số liệu của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Trung bình trong 9 tháng đầu năm.
Mỗi tháng có gần 1.060 cuộc tấn công mạng.
Gây ra sự cố.
Vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
Điều đó cho thấy thách thức.
Đối với những người làm công tác bảo mật.
An ninh mạng là rất lớn.
Đặc biệt là đối với các cán bộ chiến sĩ.
Của lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Chính vì vậy, việc có thêm nhiều cuộc thi.
Như cuộc thi an toàn an ninh mạng.
Sẽ là cơ hội kết nối thông tin.
Chia sẻ kiến thức của những người làm công tác an ninh mạng.
Trong lực lượng công an.
Từ đó, lực lượng công an có thể áp dụng.
Kiến thức mới vào trong thực tiễn công tác phá án.
Chủ động đấu tranh với tội phạm.
Thời gian tới.
Đi kèm với sự phát triển của công nghệ.
Là số lượng các cuộc tấn công mạng sẽ ngày càng nhiều hơn.
Diễn biến phức tạp và quy mô lớn hơn.
Chính vì vậy.
Những người làm công tác bảo mật, an ninh mạng.
Trong lực lượng công an.
Cũng sẽ không ngừng học hỏi.
Nâng cao trình độ, cập nhật những kiến thức mới.
Để luôn luôn chủ động ứng phó với mọi loại tội phạm mạng.
Góp phần bảo đảm an ninh an toàn.
Bảo đảm vững chắc chủ quyền quốc gia.
Trên không gian mạng.
Đến đây, thời lượng của chương trình An ninh mạng tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.